Phương Nhi và Bùi Thu Ngân cùng trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an thành phố Đà Lạt khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật. Tháng 6 năm 2023, nạn nhân và Huỳnh Phương Bích Nguyệt trú tại thành phố Đà Lạt cùng góp vốn chơi tiền ảo và bị thua hết số tiền góp.
Nghi ngờ bị lừa, Nguyệt yêu cầu nạn nhân trả lại tiền, sau đó cả hai phát sinh mâu thuẫn.
Vào ngày 27 tháng 8, sau khi hẹn gặp nhau để nói chuyện, Nguyệt đã rủ thêm 7 người nữa đi cùng.
Khi gặp nạn nhân, bốn đối tượng ép nạn nhân lên xe đến một địa điểm khác để hành hung, khiến nạn nhân bị thương tích.
Trong lúc hành hung, có một người trong nhóm đã quay clip rồi phát tán lên mạng xã hội. Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Công an thành phố Đà Lạt đã khẩn trương xác minh và triệu tập 9 người có liên quan để điều tra.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đỗ Kim Tùng, 32 tuổi.
trú tại xã An Cư, huyện Tuy An về tội lừa đảo chiếm đoạt tài.
Theo cáo trạng, mặc dù không có đất bán và không có khả năng lo thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhưng từ năm 2020 đến năm 2022, Tùng đã nhiều lần dùng thủ đoạn gian dối, lừa đảo, chiếm đoạt tiền của 8 bị hại.
Tại các địa phương trong và ngoài tỉnh với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đỗ Kim Tùng 13 năm tù giam và phải bồi thường cho các bị hại.
Liên quan đến vụ việc phi giao vào xe ô tô.
Đang chạy trên đường Nguyễn Văn Cử thuộc phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Công an quận Long Biên đã tiến hành triệu tập người đàn ông có hành vi này.
Tại cơ quan công an, người này đã thừa nhận hành vi của mình.
Đồng thời cơ quan công an xác định vụ việc xảy ra không phải là do mâu thuẫn.
Mà là do người này đã sử dụng rượu bia nên có hành vi không đúng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện clip người đàn ông cởi trần.
Dừng xe giữa đường, phi dao cắm vào kính ô tô đang di chuyển.
Sau khi có hành động nguy hiểm trên, người đàn ông đã phóng xe máy bỏ đi.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Sinh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Thắng, xã Tiên Trang, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Mạnh Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Phúc, xã Cẩm Phú, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3.
phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.